Kính chào quý vị khán giả, những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 24 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án vận chuyển hàng hóa có chứa chất cấm.
Trước đó, phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tiến hành dừng và kiểm tra hàng hóa trên xe ô tô mang biển kiểm soát 29H 63314 do tài xế Đào Văn Hải, trú tại thành phố Hà Nội điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có vận chuyển 88 thùng thuốc diệt cỏ do nước ngoài sản xuất.
Với thể tích là hơn 1.500 lít, tổng trị giá lô hàng là hơn 200 triệu đồng.
Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trưng cầu giám định số thuốc diệt cỏ trên phát hiện bên trong có chứa các hoạt chất độc hại không được phép sử dụng tại Việt Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang xác minh các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một lượng lớn hàng hóa bao gồm thực phẩm chức năng và mỹ phẩm các loại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện và tạm giữ.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tại cửa hàng Link Store số 175 đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Do Phạm Thùy Diệu Linh sinh năm 1992, trú tại thành phố Lạng Sơn làm chủ.
Có 161 mặt hàng hóa là thực phẩm chức năng và mỹ phẩm các loại, giá trị là hơn 500 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng không có mặt tại cửa hàng và các nhân viên cửa hàng không xuất trình được.
Các thủ tục pháp lý, hợp đồng, hóa đơn mua bán hàng hóa để chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản kiểm tra, tạm giữ số hàng hóa trên.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lạng Sơn.
Đang tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Hoàng Nghĩa, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng với tội danh trên, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thi hành lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các bị can gồm Dương Thị Duyên, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành.
Nguyễn Quang Thảo, tổ trưởng tổ đền bù, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh huyện Long Thành và Bùi Văn Hồng, viên chức văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh huyện Long Thành.
Theo điều tra ban đầu, bốn cán bộ nói trên liên quan đến hành vi thiếu trách nhiệm.
Trong xác minh nguồn gốc đất tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Để một số trường hợp lợi dụng chiếm đất công gây thất thoát tài sản của nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Thưa quý vị, tình trạng loạn giá xe máy Honda được người dùng lên án mạnh mẽ thời gian gần đây.
Tuy nhiên, giá xe không có dấu hiệu hạ nhiệt mà thậm chí còn bị bán chênh với mức kỷ lục.
Đặc biệt với dòng xe Vision, sản phẩm được ví là xe ga quốc dân tại Việt Nam.
Câu chuyện này cụ thể như thế nào thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tại cửa hàng Honda Ủy Nhiệm.
Nội hay thành phố Hồ Chí Minh còn cần phải trả thêm khoảng 4,5 triệu đồng cho chi phí trước bạ và lệ phí cấp biển số. Còn 53 triệu. Lít bao giờ bao nhiêu? Không có chị ạ. Không có. Em xem giá niêm yết ở trên web. Ừ, Vì do nguồn cung ứng không có, biên đóng cửa nên là vật liệu thiếu hết, nên là nhiều yếu tố ảnh hưởng. 35. Tại một đại lý Honda khác trên đường Nguyễn Khánh Toàn.
Giá xe Vision bản cá tính cũng được bán với giá 52 triệu đồng.
Tranh lên khoảng 15 triệu đồng so với giá công bố.
Trong vai là khách hàng mua xe, phóng viên nhận được câu trả lời từ nhân viên.
Là do thiếu phụ kiện, không nhập được về nên giá xe bị đẩy cao như vậy.
Thậm chí một mẫu xe khác là Honda Lead không có hàng để bán.
Việc này khiến nhiều người dân phải ngỡ ngàng, tỏ ra vô cùng bức xúc.
Không về xe, giá xe sẽ còn tăng nữa.

giá bán lạnh sẽ kết thúc ra thị trường
Cứ đấy hàng giá bán lẻ.
Giá bán lẻ thì sẽ kèm theo thị trường sẽ lên.
Xuống phụ thuộc vào có nhiều hàng hay không. Đợt trước nhiều hàng thì giá nó rẻ.
Đường này không có hàng, giá đắt.
Mình mua con xe mình xem trên web.
Với giá 30 triệu.
Nhưng mà mình cả đăng ký nữa.
Thì mình có thể bỏ ra.
là để mình cả đăng ký xe

Để cả đăng ký xe đến.
Khi vận hành mình có.
Nhưng mà đến khi mà mình xem thì.
Giá niêm yết ở cửa hàng đã là 50 triệu.
Cái con số đấy là quá là lớn.
Để mình có thể bỏ ra thêm.
Để mình sở hữu một chiếc xe máy.
Mình thấy khá là.
Quá là bức xúc.
Về cái vấn đề.
Chênh lệch từ trên web.
Và giá niêm yết.
Cửa hàng.
Trong thông báo phát đi.
Honda Việt Nam cho biết.
Ảnh hưởng từ các biến động kinh tế, chính trị.
Và cuộc khủng hoảng.
Thiếu hụt chip bán dẫn toàn cầu.
Quá trình sản xuất, cung cấp sản phẩm.
Của nhiều ngành hàng bị tác động nặng nề.
Và hãng không ngoại lệ.
Từ tháng 4, sản lượng một số mẫu xe tay ga.
Giảm khoảng một nửa so với trước.
Tuy nhiên, tuyên bố của Honda Việt Nam.
Không giải quyết được câu hỏi.
Vì sao giá xe máy của hãng?
Lại trên cao ngất ngưởng đến thế.
Bởi trên thực tế.
Thiếu linh kiện, ảnh hưởng dịch bệnh.
Là vấn đề chung của nhiều nhà sản xuất.
Nhưng chỉ riêng xe máy Honda bán tranh giá.
Trước việc xe bị đẩy giá.
Thì các cơ quan chức năng.
Sẽ cần phải giải quyết như thế nào?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đang tiếp tục tìm hiểu rõ sự việc.
Mời quý vị cùng theo dõi trong những phóng sự sau.
Tiếp theo, mời quý vị cùng điểm qua.
Những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho biết.
Trong 5 tháng đầu năm.
Xuất khẩu hải sản đạt 1,7 tỷ usd.
Hải sản là mặt hàng chiếm ba mươi năm.
Tổng giá trị xuất khẩu.
Thủy sản của cả nước.
Trong đó, cá ngừ tăng trưởng 59.
Mức cao nhất đạt hơn 462 triệu đô la Mỹ.
Cua ghẹ, giáp xác khác và mực.
Bạch tuộc tăng lần lượt 47% và 28.
Theo các doanh nghiệp xuất khẩu.
Mặc dù ảnh hưởng bởi chính sách.
Zero Covid 19 từ Trung Quốc.
Nhưng sức tiêu thụ hải sản trên thế giới vẫn tăng cao.
Hãng hàng không lớn nhất Hàn Quốc Korean Air.
Đã mở lại đường bay giữa Incheon, Hàn Quốc.
Và Đà Nẵng Việt Nam.
Cùng với đó, việc dỡ bỏ các hạn chế.
Về du lịch của Việt Nam và Hàn Quốc.
Hãng hàng không Korean Air.
Bắt đầu khai thác chuyến bay thuê chuyến.
Với tần suất hai chuyến một tuần.
Đến Đà Nẵng vào thứ tư và thứ bảy.
Để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng trưởng của du khách.
Hãng có kế hoạch khai thác chuyến bay thường kỳ.
Từ ngày 27 tháng 7 tới.
Với tần suất một chuyến mỗi ngày.
Tại các cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn.
Mỗi ngày có khoảng 1.200 phương tiện được xuất khẩu.
Trong đó, vải thiều chiếm hơn một nửa.
Tăng khoảng 30% so với tháng trước.
Đặc biệt, trong tuần qua.
Đã có trên 35 tấn vải tươi.
Được xuất khẩu với giá trị đạt gần 8 triệu đô la Mỹ.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đáp ứng nhu cầu của hai bên.
Tỉnh Lạng Sơn đã thiết lập vùng xanh ba lớp.
Tại các cửa khẩu.
Lớp thứ nhất là tại khu vực vùng đệm.
Gồm khu trung chuyển hàng hóa, khu phi thuế quan.
Lớp thứ hai tại khu vực đặt barrier.
Sát khu vực cửa khẩu.
Lớp thứ ba là áp dụng với đội lái xe chuyên trách.
Thưa quý vị, huyện Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang.
Nổi tiếng là vùng đất với hoa trái bốn mùa.
Đặc biệt là thương hiệu vải thiều nổi tiếng.
Thời gian gần đây, những chuyến du lịch vườn đồi.
Tham quan trải nghiệm tại vườn vải.
Đã và đang thu hút khách du lịch ở khắp mọi nơi.
Và đây cũng chính là mô hình.
Mà Bắc Giang sẽ phát triển nhân rộng trong tương lai.
Mua vải thiều ở Lục Ngạn.
Không chỉ thu hút những thương lái khắp nơi.
Đến mua vải.
Mà còn thu hút khách khắp mọi miền.
Đến trải nghiệm du lịch vườn đồi.
Chị Phạm Minh Hồng.
Đã nghe đến thương hiệu quả vải thiều Lục Ngạn đã lâu.
Nhưng nay chị mới trực tiếp trải nghiệm.
Thưởng thức những quả vải ngay tại vườn.
Lục Ngạn là vùng đất cây ăn quả.
Tập trung lớn nhất miền Bắc.
Với diện tích hơn 28.000 hectare.
Nắm bắt tâm lý của nhiều du khách.
Muốn trực tiếp tham quan trải nghiệm vùng cây ăn quả.
Huyện Lục Ngạn đã phát triển.
Tour du lịch vườn đồi.
Tại đây du khách được tham quan vườn vải.
Trải nghiệm công việc hái.
Và đặc biệt được thưởng thức những trái vải tươi ngon.
Ngay tại vườn.
Năm nay thì chúng tôi tập trung cao cho cái việc mà.
Đón các đoàn khách du lịch đến.
Và đây cũng là một cái lợi thế.
Của huyện Lục Ngạn.
Không ở nơi nào mà có được những cái.
Đặc trưng riêng như vậy.
Với những du khách.
Đến Lục Ngạn từ những năm trước.
Thì cũng đã rất nhiều.
Mỗi một năm thì tăng lên.
Với số lượng rất đông.
Thì năm nay thì chúng tôi cũng.
Xác định là sẽ.
Xây dựng một cái kế hoạch.
Để đón khách du lịch.
Đến và qua đây.
Quảng bá cũng như là.
Tiêu thụ được vải thiều.
Để mô hình du lịch vườn đồi.
Thực sự đi vào hoạt động chuyên nghiệp.
Thời gian gần đây, các nhà vườn đều được.
Tham gia những lớp đào tạo du lịch cộng đồng.
Hiện nay thì khi mà chuẩn bị đến.
Du lịch mùa vải chín.
Thì phòng cũng có triển khai đến.
Các hợp tác xã và các xã.
Cái kênh mà chọn vườn thì thứ nhất là.
Đối với các xã gửi lên.
Thứ hai là các hợp tác xã gửi lên.
Thế thì từ cái kênh của các hợp tác xã và các xã này.
Thì phòng sẽ đi rà soát thực tế.
Và trong quá trình rà soát thực tế.
Thì phòng cũng có hướng dẫn trực tiếp.
Các nhà vườn.
Phát triển du lịch sinh thái gắn với nông nghiệp.
Là hướng đi mới có nhiều triển vọng.
Để Lục Ngạn thành điểm đến về chất lượng dịch vụ.
Tạo dựng sản phẩm để thu hút khách trong tương lai.
Huyện Lục Ngạn nói riêng.
và tỉnh Bắc Giang nói chung.
Cần phải đẩy mạnh đầu tư hơn nữa.
Trong đó xây dựng điểm nhấn.
Là vùng trái cây, du lịch nông nghiệp nông thôn.
Câu chuyện du lịch gắn với nông nghiệp.
Ở Bắc Giang vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.